Tối nay, Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức đêm giao lưu văn hóa văn nghệ tại hội trại truyền thống với chủ đề Tiếp lửa truyền thống.
Với quy mô 20 trại từ các đơn vị trong và ngoài lực lượng, hội trại là sân chơi lành mạnh, bổ ích cho cán bộ, giảng viên và học viên học viện.
Là hoạt động ý nghĩa nằm trong chuỗi.
Các hoạt động chào mừng tháng thanh niên năm 2023, kỷ niệm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh và 55 năm ngày thành lập Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Thông qua đó góp phần tuyên truyền giáo dục và khơi dậy lòng tự hào của tuổi trẻ học viện về truyền thống 55 năm xây dựng và phát triển.
Động viên tuổi trẻ học viện phát huy tinh thần sung kích sáng tạo, không ngừng học tập rèn luyện, phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.